Đoàn kịch tư nhân đầu tiên ở miền Bắc vừa chính thức ra mắt công chúng với vở diễn Cơn ghen của Lọ Lem.
Đoàn kịch có tên Lúc Tim do nghệ sĩ ưu tú Trần Lực thành lập với đầy đủ tư cách pháp nhân, mã số thuế.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình nghệ thuật truyền thống, cha là giáo sư nghệ sĩ nhân dân Trần Bảng.
Là tác giả, nhà lý luận, đạo diễn của sân khấu chèo và mẹ là diễn viên chèo Trần Thị Xuân.
Tinh thần ước lệ và phương pháp biểu diễn theo trường phái biểu hiện đã ngấm vào nghệ sĩ ưu tú Trần Lực từ rất nhỏ.
Sau nhiều tâm huyết nghiên cứu, sáng tạo và luyện tập, đoàn kịch Lực Tim đã được thành lập với những diễn viên mà tuổi đời, tuổi nghề còn rất trẻ.
Được nghệ sĩ ưu tú Trần Lực trực tiếp đào tạo ngay từ những năm đầu anh đi dạy diễn xuất.
Đoàn kịch Lực Tim được thành lập bởi thầy và trò, tôi là thầy, còn các bạn nghệ sĩ, các bạn diễn viên thì là học trò của tôi.
Các bạn mới tốt nghiệp được 6 tháng, nhưng 6 tháng vừa rồi là thầy trò tôi sau khi các bạn tốt nghiệp là tôi quyết định chúng tôi mở và ra đời cái đoàn kịch Lực Tim.
Và trong 6 tháng ấy, thầy trò tôi lại tiếp tục trau dồi về kiến thức và đặc biệt là rèn luyện để mà có thể vào cái tháng 12 này chúng tôi đoàn kịch Lực Tim ra mắt và có những cái tác phẩm như là Quẫn và Cơn Nghẹn của Lọ Lem.
Của Lọ Lem là tác phẩm hiếm hoi còn giữ được kịch bản nguyên gốc từ 500 năm trước của nhà thơ, nhà hài kịch vĩ đại nhất thế kỷ 17 của nước Pháp.
Dù được viết cách đây 4 thế kỷ, nhưng nội dung của nó vẫn hiện lên đầy màu sắc với những vai hề kịch cỡm, lố bịch, một lần nữa được tái hiện sinh động trên sân khấu Lực Tim một cách hấp dẫn và lôi cuốn.
Bằng ngôn ngữ kịch hiện đại, mới mẻ, kết hợp thủ pháp diễu nhại, xuồng xã náo nhiệt của kịch quảng trường, sân khấu Lực Tim đã biến câu chuyện của nước Pháp cách đây 500 năm.
Thành câu chuyện Việt Nam thời hiện đại, với những mâu thuẫn gia đình muôn thuở, những sự kiện xã hội nóng hổi, thói giả dối và sĩ diện rởm đời.
Tôi nghĩ là cái sự lồng ghép này là một sự tuyệt vời, bởi vì đây cũng là một cái sự giao thoa văn hóa kết hợp rất là nhuần nhuyễn.
Và khi mà văn hóa mà có sự giữ được những cái nét văn hóa của Việt Nam cũng như là sự giao thoa của văn hóa và kết hợp những cái xu hướng mới thì tôi nghĩ rằng hoàn toàn đây là một cái điều đáng khích lệ.
Và sẽ giúp cho các bạn trẻ có thể đây là một cái đất diễn cho rất là nhiều các bạn.
Trẻ thu hút được rất là nhiều giới trẻ tới xem.
Vở kịch Cơn ghen của Lọ Lem sẽ tiếp tục được giới thiệu tới khán giả trong thời gian tới trên sân khấu Trung tâm Văn hóa Pháp Le Pat tháng 12 năm 2000.
Bên cạnh đó, các vở Quẫn và Bà Triệu theo hình thức kịch bi và bi tráng cũng đang dần được lực team hoàn thiện và dự kiến sẽ sớm ra mắt công chúng trong thời gian tới.